Nhận lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tới chào xã giao Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon.
Và hội đàm với tư lệnh cảnh sát quốc gia Hàn Quốc trong chuyến thăm và làm việc tại thủ đô Seoul.
Tại buổi tiếp Bộ trưởng Tô Lâm, Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon bày tỏ hài lòng về kết quả hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc.
Trong đó có cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc với Bộ Công an Việt Nam trong thời gian qua.
Thủ tướng Hàn Quốc mong muốn trong thời gian tới, các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc và Bộ Công an Việt Nam tiếp tục đẩy mạnh hợp tác.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy, tội phạm khủng bố.
Phối hợp bảo đảm an ninh an toàn, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công dân nước này đang sinh sống, học tập và làm việc tại nước kia.
Phối hợp nâng cao năng lực cho đội ngũ cán bộ các cơ quan thực thi pháp luật của Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Hàn Quốc tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm, thúc đẩy hợp tác thực chất trên các lĩnh vực.
Vì sự phát triển bền vững và lợi ích chung của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Trước đó, tại hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Hai bên thống nhất tăng cường trao đổi và chia sẻ thông tin tội phạm, phối hợp đấu tranh chống tội phạm.
Liên quan đến vụ việc cô dâu người Việt Nam bị bạo hành tại Hàn Quốc vừa qua, Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc nhấn mạnh.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc đang tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng giải quyết nhanh chóng vụ việc trên.
Nhằm bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam đang sinh sống, làm việc và học tập tại Hàn Quốc.